Chiều ngày 9 tháng 1, Công an tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra làm rõ vụ kiểm tra phát hiện 9 bộ hài cốt dưới ao nuôi ba ba.
Và cất giấu trong nhà của một người dân tại ấp Phước Tây, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ ngày 9 tháng 1, anh Đinh Văn Phong trú tại tổ 2, ấp Phước Tây, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đến trụ sở công an xã báo phát hiện ở dưới ao nuôi ba ba có hai bộ hài cốt nằm trong túi vải.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng nghiệp vụ công an huyện Gò Dầu đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Bộ Công an tiến hành thu thập dấu vết điều tra để làm rõ vụ việc.
Kết quả điều tra ban đầu, lực lượng công an khám xét và thu thêm 7 bộ hài cốt cất giấu trong nhà bà Cao Thị Cẩm Vân.
Sinh năm 1957, trú tại tổ 2, ấp Phước Tây, xã Phước Thạnh. Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.